Chuyên nghiệp rồi, cho nên đã dẫn khách vào phố cổ là phải mua vé để đóng góp cho sự bảo tồn của lịch sử, sự bảo tồn của những cái nhà cổ.
Khách đoàn hưởng ứng bởi thực tế việc thu vé đã được triển khai gần 30 năm qua.
Còn đối với những người dân, những du khách vào Hội An chỉ để giải khát thư giãn như thế này.
Thì tâm lý cũng rất thoải mái với cách thức mà thành phố triển khai như hiện nay.
Bây giờ chính sách thì đổi lại là chỉ có thu khách đoàn không ấy thì tụi em cũng thấy là thoải mái hơn.
Với lại là kiểu vào đây mình cũng không còn phải trả tiền vé gì ấy, thì đi chơi nó cũng sẽ thoải mái.
Còn khách đi lẻ là đi theo nhóm gia đình này khác với mục đích tham quan.
Chúng tôi sẽ mời anh mua thì thôi, anh mua thì tốt, còn không mua thì thôi, sẽ mời.
Còn khách đi vào với mục đích khác, ví dụ như đi vào trong đó để ăn tối.
Vào trong đó để.
Uống cà phê.
Vào trong đó có thể là chụp hình cưới rồi thì không phải mua vé, không ai yêu cầu cái đó.
Không có cái chuyện là nhận diện người Hội An.
Nguồn thu từ việc bán vé được thành phố Hội An sử dụng cho công tác trùng tu, bảo tồn và phát huy giá trị khu phố.
Đầu tư các sản phẩm văn hóa nghệ thuật và đảm bảo an ninh trật tự, chỉnh trang mỹ quan đô thị, vệ sinh môi trường, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Việc siết chặt thu vé sẽ phần nào giải quyết được tình trạng thất thoát vé từ nhiều năm qua.
Khiến doanh thu bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Vấn đề này được Hội An triển khai trên cơ sở cân nhắc, lắng nghe mọi ý kiến để không ảnh hưởng hình ảnh của một Hội An nhân tình thuần hậu.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, các vụ việc liên quan đến lừa đảo trên không gian mạng ngày càng nhiều với những chiêu thức vô cùng tinh vi.
Mới đây, Trung tâm ứng cứu khẩn cấp không gian mạng Việt Nam đã phát đi cảnh báo người dùng.
Về tình trạng các đối tượng lừa đảo.
Mạo danh hàng loạt ngân hàng gửi tin nhắn tới người dùng để chiếm đoạt tài sản.
Tài khoản quý khách sẽ bị ngừng giao dịch, vui lòng liên hệ theo website có dẫn sẵn đường link.
Là những tin nhắn giả mạo các ngân hàng thương mại mà chị Quyên thường xuyên nhận được thời gian qua.
Thực ra thì Quyên đã nhận được không chỉ một đâu mà rất là nhiều các tin nhắn từ giả danh á, từ phía ngân hàng.
Đúng rồi. Nhưng mà họ gửi kèm.
Theo một cái nội dung là tài khoản của bạn đang tiêu dùng tại nước ngoài.
Và nếu như đúng thì bạn hãy click vào cái đường link bên dưới và họ gửi kèm trong cái tin nhắn của mình luôn.
Thật ra thì trong những cái tin nhắn đó có những ngân hàng mà mình chưa mở tài khoản tại ngân hàng đó bao giờ.
Thực sự mình chưa mở tài khoản nhưng mà mình vẫn nhận được những cái tin nhắn lừa đảo kiểu như vậy.
Việc hàng loạt ngân hàng bị mượn tên để thực hiện trò lừa đảo tiếp tục gia tăng trở lại trong thời gian gần đây.
Và ngày càng tinh vi hơn.
Theo đại diện ngân hàng VPBank cho biết.
Ngân hàng thường không yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân qua các kênh như tin nhắn, email, phần mềm chat.
Do đó, việc xuất hiện các tin nhắn có nội dung này là điều bất thường, cần được xem xét một cách cẩn thận.
Cần một cái sự tham gia rất là quyết liệt của các bộ ban ngành.
Vào vấn đề kiểm soát cái SMS giả mà hiện nay đang nhắn dưới cái tên của ngân hàng.
Nhưng đấy là giả mạo, lừa khách hàng và khách hàng bị mất tiền.
Thì tất nhiên là ngân hàng thì có rất nhiều cách về mặt ứng dụng trong vấn đề kiểm soát cái độ an toàn.
Cũng như là đích danh cái khách hàng để truy cập.
Tuy nhiên là về mặt hạ tầng thì chúng ta cũng cần cái sự tham gia của các bộ ngành một cách gọi là quyết liệt hơn nữa.
Trong vấn đề là kiểm soát và bắt những cái nhóm tội phạm.
Trên thực tế, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ, xử phạt rất nhiều đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội.
Để hạn chế tình trạng tội phạm trên không gian mạng.
Các cơ quan, tổ chức, cá nhân cần có biện pháp tăng cường các hệ thống bảo mật cơ sở quản lý dữ liệu.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần thận trọng khi sử dụng các trang mạng xã hội.
Để tránh lộ lọt thông tin cá nhân sau mỗi lần đăng nhập.
Có vậy mới hạn chế được tội phạm công nghệ cao lợi dụng khai thác để thực hiện các hành vi phạm tội.
Những chương trình mà mang tính khuyến mại thì các cái ngân hàng bao giờ cũng là công khai.
Do đó thì không bao giờ được thực hiện ngay theo lập tức, không có gì khẩn cấp cả.
Thì bạn có thể kiểm tra lại bằng cách là.
Một là liên hệ trực tiếp với các ngân hàng mà cung cấp cái dịch vụ chương trình khuyến mại đó.
Hay là đơn giản là chúng ta lên mạng, chúng ta dùng cái phần mềm ứng dụng tìm kiếm là Google.
Chúng ta hoàn toàn có thể search cái nội dung chúng ta vừa nghe được.
Tìm kiếm cái nội dung chúng ta vừa nghe được.
Thì nó có thực sự là có trên các cái địa chỉ website chính thức của ngân hàng hay không.
Các website chính thức của các tổ chức ngân hàng thường được sử dụng giao thức HTTPS.
Và kết thúc bằng đuôi .vn.
Khi nhận được các tin nhắn, cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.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
Bên cạnh đó, cung cấp các bằng chứng đã có tới các cơ quan chức năng của Bộ Công an nơi gần nhất.
Đề nghị xử lý vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Parkson Hùng Vương Plaza do Parkson Việt Nam vận hành từ năm 2000.
Và là một trong những trung tâm thương mại lớn nhất thời kỳ đầu của Bắc Sinh.
Sau khi đi vào hoạt động, trung tâm này liên tục thua lỗ và đã đóng cửa từ cuối năm ngoái.
Sau khi lấy lại mặt bằng cho thuê từ Bác Sinh, chủ đầu tư Việt Nam đã quyết định khai thác.
Và cho hồi sinh trung tâm mua sắm Hùng Vương Plaza, tọa lạc tại quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đại diện chủ đầu tư, Parkson Việt Nam đã nợ tiền thuê mặt bằng một năm.
Khi thấy doanh nghiệp khó có khả năng trả nợ, phía chủ đầu tư quyết định thu hồi mặt bằng và cho giãn nợ.
Thay vì tìm đối tác thuê khác, chủ đầu tư đã chi thêm hàng trăm tỷ đồng và đang cải tạo nơi này theo diện mạo mới.
Dù trung tâm thương mại Hùng Vương Plaza dự kiến phải đến tháng 8 năm 2023 mới đi vào hoạt động.
Nhưng cho đến nay, tỷ lệ cho thuê đã ký đạt trên 80%.
Chủ đầu tư tự tin sẽ thổi làn gió mới vào mô hình kinh doanh trung tâm thương mại mới.
Bất chấp bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn.
Kinh doanh trung tâm thương mại tp hcm đang trong giai đoạn chuyển giao.
Gắn với sự thay đổi mua sắm nhanh chóng của người dùng.
Cùng với đó, ảnh hưởng của thương mại điện tử khi lượng khách đến các trung tâm mua sắm thưa dần.
Sau sự thất bại của Parkson cũng cho các nhà bán lẻ trong nước những bài học quý giá.
Trung tâm thương mại hiện đại không chỉ là nơi mua sắm mà còn đáp ứng các nhu cầu vui chơi giải trí và quan trọng là phải có.
Mức giá phù hợp. Thưa quý vị, theo phương án của Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà vừa đồng ý từ năm học tới.
Các trường đại học được tăng học phí theo lộ trình của Nghị định 81/2021 của Chính phủ.
Như vậy, năm học tới, nhiều ngành, nhóm ngành ở một số trường đại học công lập.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có mức học phí rất cao.
Mức trần học phí năm học tới của các trường đại học công lập.
Chưa tự đảm bảo chi thường xuyên là từ 13,5 đến 27,6 triệu đồng mỗi năm học 10 tháng, tùy khối ngành.
Còn các trường đại học đảm bảo chi.
Thường xuyên được thu mức tối đa bằng hai lần mức trên, khoảng từ 27 đến 55,2 triệu đồng.
Những trường tự đảm bảo chi thường xuyên và chi đầu tư được thu cao nhất gấp 2,5 lần.
Tương đương từ 33,75 đến 71,76 triệu đồng mỗi năm học.
Tuy nhiên, mỗi trường đại học hiện có nhiều chương trình đào tạo khác nhau.
Nên học phí cũng khác nhau.
Trong đó ngoài hệ đại trà, có nhiều ngành nhóm ngành học phí rất cao.
Lên đến hàng trăm triệu đồng mỗi năm học, nhất là những trường tự chủ.
Như trường Đại học Bách Khoa, dự kiến mức học phí trung bình năm học tới là 30 triệu đồng mỗi năm.
đối với sinh viên hệ đại trà, tăng 2,5 triệu đồng so với năm trước.
Nhóm ngành có học phí 80 triệu đồng mỗi năm.
Áp dụng sinh viên có chương trình chất lượng cao tiên tiến tăng 8 triệu đồng.
Trường có 15 ngành học phí khủng nhất là chương trình chuyển tiếp quốc tế Úc New Zealand.
Chương trình dạy hoàn toàn bằng tiếng Anh.
Từ 2 đến 2,5 học đầu tại trường ở thành phố Hồ Chí Minh và học phí khoảng 40 triệu đồng mỗi học kỳ.
Còn từ 2 đến 2,5 năm cuối chuyển tiếp sang các đại học đối tác Úc, New Zealand.
Học phí khoảng từ 566 đến 807 triệu đồng mỗi năm.
Liên quan đến công tác thu hồi đất, thực hiện dự án vành đai 3.
Trên địa bàn huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ban chỉ huy dự án thành phần 2 đề nghị Đảng ủy Sari xem xét kỷ luật chi bộ.
Cấp ủy chi bộ và đảng viên liên quan tại công ty cổ phần Lâm nghiệp Sài Gòn.
Vì không hợp tác giao hơn 14,2 hecta đất triển khai dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể trên địa bàn huyện Bình Chánh hiện có khoảng 142.024,7 m2.
Do công ty cổ phần Lâm nghiệp Sài Gòn đang tạm quản lý sử dụng thuộc ranh giới dự án.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh, lãnh đạo công ty cổ phần Lâm nghiệp Sài Gòn.
Không hợp tác, không chịu bàn giao đất dù các cơ quan chức năng đã vận động thuyết phục.
Tuy nhiên, doanh nghiệp này vẫn không chấp hành và đưa ra nhiều yêu sách bất hợp lý, không đúng quy định pháp luật.
Theo ban chỉ huy, hành vi trên của tập thể lãnh đạo.
Công ty Cổ phần Lâm nghiệp Sài Gòn đã có dấu hiệu vi phạm quy định của Ban Chấp hành Trung ương.
Về kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Do đó, Thường trực Ban Chỉ huy dự án, Sở Tài nguyên Môi trường đề nghị Đảng ủy Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Kiểm tra dấu hiệu vi phạm và xem xét xử lý kỷ luật đối với chi bộ, cấp ủy chi bộ và các đảng viên.
Có liên quan tại Công ty Cổ phần Lâm nghiệp Sài Gòn theo đúng quy định.
Dự án vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh dài hơn 76 km với tổng mức đầu tư 75.300 tỷ đồng.
Đi qua thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dự án có chiều dài khoảng 47,51 km.
Trên địa bàn thành phố Thủ Đức, huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh.
Diện tích đất phục vụ dự án là 410 ha với 1.738 hộ bị ảnh hưởng.
dự toán chi phí bồi thường hỗ trợ khoảng mười tám chín trăm linh sáu tỷ đồng

Đây cũng là đường vành đai đô thị được quy hoạch nằm trong mạng lưới đường bộ cao tốc.
Thuộc nhóm dự án quan trọng quốc gia và được ưu tiên đầu tư giai đoạn hai nghìn.
Thưa quý vị, mới đây, Ủy ban Nhân dân xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Định Quán.
Khu bảo tồn văn hóa thiên nhiên Đồng Nai, Chi cục Thủy sản tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức chi trả tiền hỗ trợ mua ngư cụ đánh bắt thủy sản.
Trong đợt này, xã Thanh Sơn có 9 hộ được nhận tiền hỗ trợ mua ngư cụ.
Khai thác đánh bắt thủy sản trên khu vực lòng hồ Trị An.
Theo quyết định 81 của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
với số tiền trên 230 triệu đồng.
Cũng trong đợt này, 11 hộ dân tại xã Phú Cường, Định Quán.
Cũng được nhận tiền hỗ trợ mua ngư cụ đánh bắt.
Với tổng số tiền là 385 triệu đồng.
Được biết trong đợt 1 năm 2023, toàn huyện có 187 hộ dân.
Tại các xã Phú Ngọc, La Ngà, Thanh Sơn, Phú Cường, Ngọc Định và Túc Trưng.
Được Ủy ban Nhân dân Đồng Nai hỗ trợ tiền mua ngư cụ.
Để chuyển đổi nghề đánh bắt thủy sản trên hồ Trị An.
Với tổng số tiền 6,3 tỷ đồng.
Theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Nghị định số 18/2023 mới được Chính phủ thông qua.
Có hiệu lực từ ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Về việc sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 40 trên 2015.
Về quản lý hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Qua đó, nhằm nâng cao tính khả thi, hiệu quả của cơ chế quản lý hoạt động bán hàng đa cấp.
Cũng như điều kiện đối với người tham gia bán hàng đa cấp tại Việt Nam.
Theo đó, Nghị định 18 có một số điểm mới đáng lưu ý.
Như việc quy định doanh nghiệp bán hàng đa cấp.
Phải đảm bảo tối thiểu 20% doanh thu bán hàng đa cấp trong một năm tài chính.
Là doanh thu từ khách hàng, không phải là người tham gia bán hàng đa cấp.
Ngoài ra, Nghị định 18 còn bổ sung điều kiện đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Đối với tổ chức đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp là doanh nghiệp.
Có nhà đầu tư nước ngoài hoặc tổ chức kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài.
Là chủ sở hữu hoặc thành viên hoặc cổ đông.
Theo đó, tất cả trường hợp trên phải có thời gian hoạt động bán hàng đa cấp.
Trong thực tế, tối thiểu là 3 năm liên tục ở một nước vùng lãnh thổ trên thế giới.
Bên cạnh đó, hoạt động bán hàng đa cấp cũng thuộc phạm vi hoạt động phân phối bán lẻ.
Nên các doanh nghiệp có cổ đông hay chủ sở hữu là nhà đầu tư nước ngoài.
Sẽ phải tuân thủ Nghị định 09/2019.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Những quy định này sẽ thúc đẩy hoạt động bán hàng đa cấp phát triển đúng bản chất.
Của hoạt động phân phối bán lẻ, đưa hàng hóa đến tay người tiêu dùng.
Thay vì chỉ tiêu dùng trong nội bộ hệ thống người tham gia.
Qua đó, giúp sàng lọc các nhà đầu tư nước ngoài có kinh nghiệm hoạt động bán hàng đa cấp.
Trước khi vào thị trường Việt Nam, giúp giảm nguy cơ lừa đảo trên quy mô lớn.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC Doãn Hữu Đoàn.
Mới đây đã đệ đơn từ nhiệm lên Đại hội đồng cổ đông và Hội đồng quản trị tập đoàn này.
Đề nghị thôi giữ các chức vụ Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị và người phụ trách quản trị.
Theo đó, lý do được ông Doãn Hữu Đoàn đưa ra vì công việc cá nhân.
Như vậy, sau khi đơn từ nhiệm của ông Doãn Hữu Đoàn chính thức được chấp thuận.
Hội đồng quản trị của FLC sẽ còn 4 thành viên.
Bao gồm ông Lê Bá Nguyên, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Bà Vũ Đặng Hải Yến, Phó Chủ tịch Thường trực.
Và các thành viên là ông Lê Thái Sâm và bà Trần Thị Hương.
Tuy nhiên, dù rút khỏi FLC, nhưng ông Doãn Hữu Đoàn vẫn đảm nhiệm chức vụ.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị Bamboo Airways.
Nhiệm kỳ 2019-2024 và là Phó Tổng Giám đốc thường trực tại đơn vị này.
Trước đó, Hội đồng Quản trị FLC cũng thông qua hợp đồng nguyên tắc.
Về việc chuyển nhượng 401,5 triệu cổ phần Bamboo Airways.
Thuộc sở hữu của tập đoàn FLC cho ông Lê Thái Sâm.
Thành viên hội đồng quản trị của FLC.
Vào ngày 8 tháng 5.
Điều này đồng nghĩa với việc tập đoàn FLC đang thoái hóa vốn hoàn toàn.
Khỏi Bamboo Airways, đưa hai đơn vị này trở thành hai pháp nhân hoạt động độc lập.
Tính tới cuối năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 3.200 cơ sở lưu trú du lịch.
Các loại, tương ứng với hơn 65.000 phòng đủ điều kiện kinh doanh.
Sở Du lịch thành phố đánh giá thị trường lưu trú gặp một số thách thức nhất định.
Đặc biệt với phân khúc khách sạn từ 1 đến 3 sao.
Tuy nhiên, thị trường này vẫn đang kỳ vọng vào sự hồi phục.
Khi chuẩn bị bước vào cao điểm nghỉ dưỡng hè.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đến thời điểm cuối năm 2022, số lượng khách sạn từ 1 đến 5 sao.
Giảm hơn 10% so với năm 2021, tập trung ở đối tượng khách sạn từ 1 đến 3 sao.
Mặt tích cực là Sở Du lịch tp hcm thống kê.
Với hệ thống khách sạn từ 4 đến 5 sao trên địa bàn trong năm qua.
Công suất bán buồng phòng bình quân đạt từ 75% trở lên.
Ổn định về tình hình kinh doanh và doanh thu của cả năm.
Sở dĩ nhóm này có nguồn bút ổn định là đến từ nguồn khách chuyên gia.
Khách MICE đến thành phố đều đặn.
Điều này định hướng cho các cơ sở linh hoạt công năng phòng.
Để thu hút nhiều nguồn khách khác.
Và để mà khôi phục lại thì cũng sẽ cần rất nhiều thời gian.
Nhưng mà những thị trường mà có khách nội địa rất là đông.
Như là Hồ Tràm chẳng hạn đi.
Hoặc là những thị trường có những cái nguồn khách đa dạng khác.
Như Hồ Chí Minh và Hà Nội nè.
Có khách công vụ và khách lưu trú dài hạn.
Thì vẫn đạt được công suất rất là tốt.
cho nên là lời khuyên cho các doanh nghiệp trong giai đoạn này
Là mình nên tận dụng cái thời cơ này.
Để mà mình xem xét để trở lại mô hình kinh doanh.
Cho nó phù hợp với lại cái xu hướng thị khí của khách Trung Quốc.
Trong thời gian tới.
Cũng như là mình phải tìm kiếm lại cái giải pháp.
Để giúp cho cái dự án của mình phát triển một cách bền vững hơn.
Trong dài hạn.
Điểm tích cực cho thị trường lưu trú thành phố Hồ Chí Minh.
Là đang đón đầu dòng khách du lịch.
Đặc biệt khi chính sách thị thực cởi mở hơn.
Từ ngày 15 tháng 3 vừa qua.
Đồng thời đánh giá chung tại khu vực châu Á.
Các cơ sở lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có lợi thế về chi phí vận hành.
Mang lại cơ hội tạo doanh thu cao.
Khi lượng booking tăng lên trong mùa hè này.
Ngành lưu trú đã có giai đoạn trầm lắng.
Sau 2 năm bị ảnh hưởng tiêu cực bởi đại dịch.
Tuy nhiên cũng qua giai đoạn đó.
Chi phí vận hành buồng phòng booking được tinh giản hơn.
Qua một năm phục hồi, chúng tôi nhận thấy.
Các cơ sở nào chủ động thích ứng với công nghệ.
Và cách vận hành mới đã giữ được mức chi phí này.
Luôn tối ưu.
Do đó, thời gian tới, sự kỳ vọng của thị trường.
Sẽ đạt mức tăng trưởng tốt.
Khi doanh thu từ booking dịp hè tăng lên.
Đà phát triển của thị trường lưu trú thành phố Hồ Chí Minh.
Phân khúc từ 1 đến 3 sao.
Luôn gắn chặt với sự phát triển của du lịch.
Cao điểm du lịch hè đã tới.
Sở Du lịch thành phố cùng nhiều đơn vị.
triển khai loạt chương trình để thu hút khách
Tại các tỉnh thành cũng như khách quốc tế.
Điển hình như ngày hội du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Hay liên tục các lễ hội ẩm thực quốc tế.
Đã công bố triển khai trong 3 tháng hè.
Chương trình kích cầu không thể không kể đến.
Các hãng bay mở mới nhiều đường bay.
Để tạo thuận lợi cho du khách.
Như Vietjet mở các đường bay trực tiếp.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và ba thành phố của Úc.
Bamboo Airways cũng tăng cường thêm nhiều đường bay.
Đến các điểm du lịch châu Á.
Nỗ lực chung hướng đến thu hút khách đến Booking.
Làm sôi động thị trường lưu trú thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay khi các chính sách thị thực cởi mở.
Từ tháng 3 vừa qua.
Thì chúng tôi ghi nhận sự quan tâm của khách châu Á.
Đến với Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đặc biệt ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì các dịch vụ giải trí, các điểm tham quan đa dạng.
Nên sự thu hút để khám phá trong dịp hè này.
Đang rất khả quan.
Chúng tôi kỳ vọng với dịch vụ lưu trú tốt.
Và các hoạt động quảng bá hấp dẫn.
Thì đà phục hồi cho thị trường sẽ đạt như mong đợi.
Theo đánh giá của Savills Việt Nam.
Hoạt động kinh doanh phòng tại những thành phố lớn.
Ghi nhận sự cải thiện tốt hơn.
Công suất phòng của các khách sạn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang dần khôi phục về mức trước đại dịch.
Sự phục hồi của nhóm khách sạn vừa và nhỏ.
Tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Đang là yêu cầu cấp bách.
Làm đa dạng các sản phẩm lưu trú cân bằng giá.
Góp phần gia tăng trải nghiệm lưu trú.
Khi lượng khách quốc tế được dự báo.
sẽ đến nhiều hơn trong nửa cuối năm hai nghìn hai mươi bốn
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.